Liên quan đến vận tải hành khách liên tỉnh, Thành phố Hồ Chí Minh vừa đề xuất các tỉnh Bình Dương, Bà Rịa Vũng Tàu, Tiền Giang.
Mở lại tuyến tàu cao tốc, phà biển, bến khách ngang sông kết nối giữa thành phố Hồ Chí Minh và các địa phương từ ngày 20 tháng 10.
Theo đó, Sở Giao thông Vận tải tp hcm đã có công văn khẩn xin ý kiến về việc mở lại hoạt động vận tải đường thủy.
Gửi Sở Giao thông Vận tải ba tỉnh là Bà Rịa Vũng Tàu, Bình Dương và Tiền Giang.
Trong đó, Sở Giao thông Vận tải tp Hcm đề nghị Sở Giao thông Vận tải tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu góp ý kiến.
Về việc mở lại hai tuyến tàu chở hành khách và hàng hóa đường thủy từ bến Bạch Đằng đi Cần Giờ và Cần Giờ Vũng Tàu và ngược lại.
Đối với Bình Dương, thành phố Hồ Chí Minh đề nghị tỉnh bạn cho ý kiến về việc mở lại các bến ngang sông kết nối hai địa phương.
Cùng ngày, Sở Giao thông Vận tải tp Hcm cũng đề nghị khôi phục các bến thủy nội địa đối với tỉnh Tiền Giang.
Để kết nối đi lại cho người dân hai địa phương.
việc tổ chức hoạt động tại bến khách trên nguyên tắc tuân thủ tới các quy định về phòng chống dịch covid mười chín
Theo hướng dẫn mới nhất của Bộ Giao thông Vận tải, hành khách đi ô tô, tàu thủy phải xét nghiệm SARS-CoV-2.
Nếu xuất phát từ vùng dịch hoặc nơi phong tỏa.